Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can.
Vì hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm Lê Văn Kỳ, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sơn La.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Phạm Bình Minh, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Mai Sơn.
Nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đất đai huyện Bắc Yên.
Và Lò Duy Thành, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Bắc Yên.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2017, lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Lê Văn Kỳ, Phạm Bình Minh và Lò Văn Thành đã chỉ đạo thực hiện lập hồ sơ chuyển mục đích.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với khu đất xây dựng khách sạn Đồng Tâm.
Và khu đất xây dựng cửa hàng xăng dầu Tuấn Trung tại thị trấn Bắc Yên, huyện Bắc Yên.
Từ đất dịch vụ thương mại trúng đấu giá thuê 70 năm của nhà nước.
Sang đất ở lâu dài cho người thân quen trái quy định, vi phạm các hành vi bị cấm.
Theo luật đất đai, hành vi này đã gây thiệt hại đến tài sản nhà nước.
Đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.